Thưa quý vị, liên quan đến vụ bắt giữ đối tượng Nguyễn Kim An bị kết án giết người cướp tài sản bỏ trốn tại nơi giam giữ.
Sáng nay ngày 16 tháng 7, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến Công an tp Hồ Chí Minh động viên chúc mừng Công an thành phố đã bắt giữ thành công đối tượng hình sự nguy hiểm đang lẩn trốn ngoài cộng đồng.
Theo báo cáo của đại diện Công an tp Hcm, Nguyễn Kim An sinh năm 1995.
Thường trú tại huyện Tánh Linh, huyện Bình Thuận, là đối tượng có quyết định thi hành án tử hình về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo, An đã trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 13 tháng 7 năm 2021 và đến 1 giờ sáng nay ngày 16 tháng 7 thì đã bị bắt giữ.
Hiện Nguyễn Kim An đang bị nhiễm covid mười chín và được tạm giam tại nhà giam Chí Hòa.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương kết quả truy bắt đối tượng tử tù bị mắc covid mười chín nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo công an thành phố có biện pháp và kế hoạch đảm bảo cách ly an toàn đối với cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ và đảm bảo an toàn cho những phạm nhân khác đang được giam giữ ở trong trại.